Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến cơn bão số 9.
Chúng tôi vừa nhận được thông tin do ảnh hưởng của bão số 9 bão Rai.
Ở đảo Sông Tử Tây đã có gió mạnh cấp 10, giật cấp 11.
Đặc biệt, dự báo nếu không có không khí lạnh, cơn siêu bão hiếm gặp này.
Sẽ đâm thẳng vào Quy Nhơn, Quảng Ngãi hoặc Đà Nẵng.
Điều này khiến bà con ven biển tỏ ra vô cùng lo lắng.
Cụ thể, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, lúc 10 giờ hôm nay.
Ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 115,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa.
Với tọa độ này, tâm bão cách Bình Định, Khánh Hòa khoảng 680 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão cấp 14, 150 165 km trên giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 20 25 km.
Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão đổi hướng di chuyển theo hướng đông bắc.
mỗi giờ đi được 15 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Như vậy có thể thấy, cơn bão này được dự báo có khả năng đi dọc bờ biển miền Trung.
Dọc từ Bình Định, Khánh Hòa đi lên Quảng Nam, Đà Nẵng, rồi hướng lên phía đảo Hải Nam Trung Quốc.
Vì sao cơn bão lại có hướng đi kỳ dị như vậy?
Trao đổi với báo chí, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cho biết, thông thường vào cuối mùa bão, hướng di chuyển của bão thường lệch về khu vực Nam Trung Bộ hoặc phía Nam.
Tuy nhiên, cơn bão số 9 được dự báo khi vào gần bờ sẽ có xu thế dịch lên phía Bắc.
Nguyên nhân là do di chuyển của bão phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Ngoài các yếu tố động lực như cấu trúc, kích thước của bão.
Còn phụ thuộc lớn vào dòng dẫn đường của hệ thống áp cao cận nhiệt đới.
Hiện nay vị trí cao cận này đang suy yếu và rút ra về phía đông.
Nên dự báo bão số 9 sẽ đi men theo phần phía tây của khối áp cao cận nhiệt đới.
Hướng lên phía bắc, sau đó có khả năng đổi hướng đi ra ngoài.
Còn chuyện chuyên gia khí tượng Lê Thị Xuân Lan, nguyên phó phòng dự báo Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ cho biết.
Những ngày qua, bão Rai có cường độ rất mạnh, từ khi cơn bão bắt đầu hình thành, đến giờ đã 10 ngày trôi qua.
Việc một cơn bão tồn tại đến 10 ngày mà cường độ ngày càng mạnh lên là rất hiếm gặp.
Giải thích về việc cơn bão liên tục duy trì cường độ mạnh trong những ngày qua.
Bà Lan cho biết khi bão vượt qua Philippines thì cường độ giảm một chút do ma sát bởi địa hình của đảo.
Tuy nhiên, khi vào Biển Đông, vùng biển Nam Biển Đông có nhiệt độ cao nên bão được cung cấp thêm năng lượng.
Bão Rai tiếp tục duy trì cường độ mạnh.
Sáng nay ngày 18 tháng 12, bão vẫn duy trì cấp độ 14, giật cấp 17.
Dự báo trong 1-2 ngày tới, cường độ bão sẽ suy giảm nhẹ, còn khoảng cấp 13, 14, giật cấp 16.
Theo bà Lan, hiện nay miền Bắc nước ta đang có không khí lạnh tràn về.
Đợt không khí lạnh này đã kịp thời ứng cứu cho Việt Nam, nhất là các tỉnh miền Trung.
Khi có không khí lạnh xuống giống như một tấm chắn, nhiệt độ thấp sẽ làm suy giảm nguồn năng lượng cung cấp cho bão.
Dự báo ngày 19 tháng 12, bão vẫn còn mạnh.
Nhưng sang ngày 20 tháng 12, khi bão vào gần bờ biển miền Trung.
Thì không khí lạnh vùng biển lạnh ngăn chặn bão và khiến bão đổi hướng đi tiếp lên.
Nếu không có không khí lạnh, bão sẽ đâm thẳng vào miền Trung.
Tập trung vào các tỉnh Quảng Ngãi, Quy Nhơn hoặc Đà Nẵng.
Không khí lạnh vùng biển lạnh không chỉ làm bão bị suy giảm cường độ.
Mà hướng đi của bão cũng thay đổi, đi lên phía đông đông bắc đi trở ra, bà Lan nói.
Dù vậy, bà Lan cho biết không ai có thể lèo lái được cơn bão.
Nên phải tính đến các khả năng, kịch bản khác bởi dù xác suất nhỏ nhưng vẫn rất nguy hiểm.
Bão Rai dự báo đi dọc Biển Đông, miền Trung chủ động ứng phó.
Hiện tại các tỉnh miền Trung chỉ mới có mưa nhỏ, gió nhẹ.
Xong, công tác ứng phó với bão số 9 tại các địa phương cũng đã triển khai một cách khẩn trương.
Nhiều nơi đã huy động lực lượng hỗ trợ người dân chăn chống nhà cửa.
Neo đậu tàu thuyền, lồng bè tránh và đập.
Các địa phương cũng yêu cầu chủ đầu tư các công trình, đặc biệt là công trình ven biển tạm dừng thi công.
Có phương án đảm bảo an toàn cho người, phương tiện, thiết bị.
Các tỉnh ven biển cũng ra soát tình hình dân cư, sẵn sàng phương án sơ tán dân vùng sung yếu.
Tiếp tục liên lạc với tàu thuyền còn trên biển.
Tại Phú Yên, phương án sơ tán các hộ dân ven biển đến nơi an toàn đã chuẩn bị sẵn từ chiều qua.
Phú Yên lên kế hoạch di dời sơ tán đến các điểm tập trung khoảng 850 hộ.
Với 2.300 khẩu tại những khu dân cư ven biển thuộc thị xã Sông Cầu, thị xã Đông Hòa, huyện Tuy An.
Ngoài ra, tỉnh Phú Yên sẵn sàng sơ tán khoảng 6.500 người nuôi cá trên các lồng bè trước khi bão gây ảnh hưởng.
Từ sáng ngày 18 tháng 12, nhiều địa phương ven biển Phú Yên đã huy động lực lượng xuống giúp người dân chằng chống nhà cửa.
Do triển khai sớm công tác ứng phó với bão rai nên đến sáng nay, tất cả tàu thuyền của tỉnh Bình Định đã vào khu vực tránh trú an toàn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Định phối hợp với chính quyền địa phương kiểm tra việc neo tàu thuyền.
Địa phương này cũng chủ động rà soát lại tất cả phương án ứng phó với bão số 9 và cảnh giác với tình huống mưa lũ gây sạt lở.
Tránh trường hợp bị động bất ngờ và thiệt hại nặng đề như trận lũ cuối tháng 11.
Nhất là sẽ có phương án chủ động điều tiết xả lũ để vừa đảm bảo an toàn hồ chứa, vừa cắt lũ cho vùng hạ du.
Quảng Ngãi đã cử nhiều đoàn xuống các địa phương kiểm tra công tác chuẩn bị ứng phó mưa bão từ sáng nay ngày 18 tháng 12.
Tỉnh Quảng Nam đang nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, thông báo cho tàu thuyền đang đánh bắt trên biển tìm nơi trú ẩn an toàn từ ngày 17 tháng 12.
Quảng Nam cũng đã cảnh báo và yêu cầu chính quyền địa phương tuyên truyền người dân chủ động phòng tránh những khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Chỉ đạo những chủ hồ thủy điện, thủy lợi thường xuyên theo dõi mực nước để chúng ta sẽ phối hợp xả liên hồ phù hợp.
Miền Trung sơ tán hàng ngàn dân ứng phó với bão Rai.
Tiếp đó, các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên sơ tán hàng ngàn người dân ra khỏi vùng sạt lở, triều cường xâm thực để ứng phó với bão Rai và phòng tránh lũ lụt.
Bà Phạm Thị Hương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Lý Sơn cho hay, địa phương tập trung sơ tán người dân ở vùng nguy cơ triều cường xâm thực.
Chúng tôi sẽ sơ tán 250 hộ dân với gần 600 nhân khẩu ở những khu vực sung yếu đến tránh bão Rai ở trường học, khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn.
Trong khi đó, ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, yêu cầu các địa phương chủ động sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Triển khai phương án kép, vừa phòng tránh bão rai, vừa ứng phó với nguy cơ lũ lụt có thể xảy ra do mưa lớn sau bão.
Ông Thế yêu cầu các thủy điện trên địa bàn và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam theo dõi sát tình hình, thực hiện quy trình xả lũ để đón lũ phù hợp.
Hiện tại 51 hồ chứa thủy lợi tại Phú Yên đã đầy nước, trong đó có 3 hồ chứa lớn, dung tích hơn 10 triệu mét khối một hồ.
Tại Bình Định, các địa phương gấp rút khơi thông dòng chảy các sông, suối, sơ tán dân ra khỏi vùng nguy cơ bị ngập lụt, ảnh hưởng triều cường đến nơi an toàn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Cát Thành cho biết, địa phương sẵn sàng sơ tán hơn 100 hộ dân với gần 400 nhân khẩu sống bên dưới khu vực núi cấm.
nơi đã xảy ra hai vụ sạt lở lớn trong trận mưa lũ tháng 11 vừa qua, đến nơi an toàn.
Tại Huế, hồ Tả Trạch phải thực hiện lệnh vận hành điều tiết qua tràn và qua tua bin với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến khoảng từ 300 đến 500 mét khối trên giây.
Đối với hồ Hương Điền, bắt đầu từ 8 giờ sáng ngày 18 tháng 12, với lưu lượng tăng dần từ 200 đến 500 m khối trên giây, cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ đêm nay ngày 18 tháng 12 đến ngày 20 tháng 12, trên đất liền các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Cảnh báo mưa lớn từ đêm nay ngày 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12 ở khu vực Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Trước đó, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành họp trực tuyến với 28 tỉnh ven biển và các bộ ngành, yêu cầu các tỉnh không chủ quan.
Sẵn sàng ứng phó với kịch bản bão đi vào đất liền và kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú bão an toàn.
Theo thống kê, từ năm 1951 đến năm 2021, trong tháng 12 có 100 cơn bão xuất hiện trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Đa số ở ngoài Biển Đông, một số cơn đi vào Biển Đông thì chủ yếu ở phía Nam, rất ít khi đi lên phía Bắc.
Đường đi giống cơn bão Rai chưa từng xuất hiện.
Như vậy các tỉnh như chúng tôi đã cảnh báo như Quy Nhơn, Quảng Ngãi và Đà Nẵng.
Bà con hãy nhanh chóng neo đậu tàu thuyền chắc chắn và tìm nơi trú ẩn an toàn khi bão rai sắp đổ bộ.
Những tin tức mới nhất về cơn bão số 9 bão Rai sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại.